Nhằm phát huy giá trị văn hóa truyền thống dân tộc, Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long Hà Nội sẽ tổ chức chương trình Vui Tết Trung thu 2020 trong hai ngày 26 và 27 tháng 9 với chủ đề Lung linh trăng rằm.
Lung linh trăng rằm giới thiệu không gian Tết Trung thu nhiều màu sắc với các loại đèn Trung thu truyền thống.
Du khách đến Hoàng Thành Thăng Long còn có dịp xem biểu diễn múa sư tử, trải nghiệm làm bánh trung thu, làm một số đồ chơi truyền thống như là đèn lồng giấy, đèn ông sao, đèn ông sư, đèn con thỏ, tô vẽ mặt nạ giấy bồi.
Để chuẩn bị cho sự kiện này, Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long Hà Nội đã tổ chức một số hoạt động trải nghiệm đặc biệt gồm khám phá nghệ thuật trình diễn làm đèn trung thu truyền thống của nghệ nhân Nguyễn Văn Quyền.
Nghệ thuật tỉa hoa quả, làm hoa quả bằng bột và con giống đồng xuân của nghệ nhân Phạm Thị Nguyệt Ánh, phục hồi các con giống phố khách, Phú Xuyên của nghệ nhân Đặng Văn Hậu, thả đèn hoa đăng tại dòng sông cổ khu vực khảo cổ học 18 Hoàng Diệu.
Đặc biệt, du khách có thể xem trưng bày Lung linh trăng rằm theo hình thức trực tuyến tại địa chỉ truy cập trưng bày online.hoangthanthanglong.vn.